Tỉnh Thừa Thiên Huế vừa xác nhận đến trưa nay 25 tháng 10, Sở Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn công nhân Thủy điện Rào Trăng Ba tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã lệnh cho các mũi cứu hộ tìm kiếm tạm dừng công việc để rút về thủy điện Rào Trăng 4, trú tránh mưa bão.
Do ảnh hưởng của bão số 8, từ đêm qua đến sáng nay, ở tỉnh Thừa Thiên Huế đã có mưa vừa đến mưa to.
Từ trưa nay, các lực lượng tìm kiếm tại Rào Trăng Ba đã rút khỏi khu vực sạt lở.
Các lực lượng bổ sung từ quân khu 4 dù sáng nay đã đến Thừa Thiên Huế nhưng được lệnh ở nguyên vị trí.
Chờ thời tiết thuận lợi sẽ tiếp cận khu vực sạt lở.
Tất cả các lực lượng tìm kiếm cứu nạn của tỉnh Thừa Thiên Huế đã được đặt trong tình trạng sẵn sàng ứng phó với diễn biến tiêu cực của cơn bão số 8.
Các hoạt động cứu trợ cung cấp lương thực cũng được đẩy nhanh để người dân vùng trũng có thêm lương thực sử dụng trong những ngày mưa bão sắp tới.